Sau đợt mưa lớn trong 2 ngày từ 22 đến 23 tháng 10, trên địa bàn miền núi Quảng Ngãi có trên 50 điểm sạt lở lớn nhỏ gây ách tắc giao thông, cô lập hàng trăm hộ dân.
Chính quyền địa phương và ngành chức năng đã tích cực khắc phục, huy động lực lượng, dọn đường khẩn trương, thông tuyến cho bà con đi lại thuận lợi.
Trong đó điểm sạt lở tại tổ 2, thôn Trà Lương vào trưa ngày 24 tháng 10 gây ách tắc giao thông đã 3 ngày nay.
Điểm sạt lở này nằm ở vị trí đứt gãy đường tại km.
4 700. Trong sáng ngày 26 tháng 10, huyện Trà Bồng đã huy động xe múc để dọn bùn đất thông tuyến cho bà con đi lại, cũng như tiếp cận điểm sạt lở đứt gãy đường.
Xã cũng huy động lực lượng dân quân, thanh niên hỗ trợ dọn đường.
Thời gian 2 ngày vừa qua là đi bộ cũng không được, mà đi xe không được, cho nên là chúng tôi đã huy động lực lượng dân quân và thanh niên.
Chứ là bằng cách là phát dọn đi đường tắt để tạo điều kiện cho bà con đi là tạm thời.
Trong thời gian hôm qua thì bữa nay thì sáng nay chúng tôi đã tiếp tục huy động là một số những cái điểm mà có nguy cơ sạt lở lớn.
Đặc biệt chỗ tổ 2 thôn Trà Lương, cho nên là chúng tôi đã huy động lực lượng cùng với cơ giới.
Đặc biệt cơ giới họ để múc đường, để thông đường là chúng tôi huy động lực lượng thanh niên.
Mà nạo vét lại cho đảm bảo là việc mà đi lại an toàn cho người dân.
Sau nỗ lực của chính quyền địa phương, một số điểm sạt lở đã được thông xe, có thể qua lại, người dân rất phấn khởi.
Ở trong đó không có thứ gì hết rồi đi bộ ra rồi đi chờ người chở xuống mua đồ ăn lên.
Ăn chứ đâu có đường đâu mà đi, thấy là mừng. Có đường đi rồi có đồ ăn, đồ nhân đồ nó ăn.
Các huyện vùng cao Quảng Ngãi đã chỉ đạo địa phương xã huy động các lực lượng khắc phục các điểm sạt lở nhỏ.
Với phương châm tạm thời thông tuyến cho bà con đi lại, đề phòng các trường hợp ốm đau, cấp cứu, cũng như cung ứng lương thực thực phẩm.
Huyện thì cũng đã tập trung chỉ đạo kịp thời sau khi.
Khi cơn mưa nó dứt á, chỉ đạo kịp thời về vấn đề cũng tạo cái đường mòn, tạo đường cho xe Honda đi được.
Giải pháp của huyện hiện nay đó thì các cái tuyến phải tập trung giải quyết thông sớm các tuyến đường.
Và những vị trí mà nó nặng quá thì còn phải có cái giải pháp lâu dài.
Tuy nhiên giờ trước mắt là phải làm sao làm để đảm bảo cho xe Honda đi được, cho người đi bộ qua lại được.
Để mà có cái điều kiện là khi mà thuốc men rồi.
Những người dân bị đau ốm.
Để cấp cứu kịp thời.
Việc khắc phục các điểm sạt lở thông tuyến, đảm bảo giao thông thông suốt ở vùng cao Quảng Ngãi.
Hiện nay là rất cấp bách, giúp bà con đi lại thuận tiện nhất trong các tình huống khẩn cấp, cấp cứu.
Cũng như cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân ở những vùng bị chia cắt.